Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay các tỉnh miền Bắc nước ta lại đón thêm một đợt không khí lạnh nữa xuống.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở Bắc Bộ vì thế mà lại giảm.
Ở thủ đô Hà Nội và các nơi khác thuộc đồng bằng, nhiệt độ hạ xuống mức 18 19 độ.
Trong khi đó các tỉnh vùng núi phía Bắc nhiệt độ thấp hơn, giao động mức từ 15 đến 17 độ.
Thậm chí những điểm núi cao nhiệt độ còn thấp dưới 13 độ.
Sang đến ngày mai, không khí lạnh tiếp tục rồn hơn xuống nước ta.
Nằm sâu trong khối không khí lục địa với trường gió đông bắc khô bao trùm.
Vì thế Bắc Bộ tạnh giáo có nắng.
Nhưng nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh Bắc Bộ chỉ giao động ở mức từ 22 đến 24 độ, trời lạnh.
Với miền Trung trong đêm nay và ngày mai, suốt một dọc các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho đến Khánh Hòa tiếp tục có mưa.
Trong đó có những điểm mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến trong khoảng từ 30 đến 60 mm trong vòng 24 giờ, có nơi trên 80 mm trong vòng 24 giờ.
Dự báo đợt mưa này ở các tỉnh Trung Bộ có khả năng kéo dài cho đến hết ngày 29 tháng 11.
Còn về tình hình nhiệt độ, ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến mức nhiệt trong khoảng từ 23 đến 25 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ trong khoảng từ 25 đến 26 độ.
Các tỉnh từ Bình Định đến Khánh Hòa, nhiệt độ là từ 26 đến 27 độ.
Từ Ninh Thuận đến Bình Thuận, nhiệt độ trong khoảng từ 28 đến 29 độ.
Trong đêm nay ở Tây Nguyên có mưa ở một vài nơi với mức nhiệt thấp nhất ban đêm.
Giao động trong khoảng 18 hai mươi một độ.
Còn ở các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 23 đến 25 độ.
Sao đến ngày mai do nắng yếu nên nhiệt độ Tây Nguyên giảm còn khoảng 27 đến 29 độ.
Với các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai là từ 31 đến 33 độ.
Trên biển, dưới tác động của không khí lạnh, ở vịnh Bắc Bộ.
Gió đông bắc vẫn duy trì cường độ cấp 5, có lúc cấp 6, giật tới cấp 8.
Còn ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc ở mức cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2,50 m đến 3,50 m.
Khiến cho biển động mạnh.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vừa có mưa rào và rông rải rác khiến cho tầm nhìn xa cũng bị giảm thấp xuống còn 4 đến 10 km.
Vừa có gió đông bắc mạnh dần lên mức cấp 5, có lúc cấp 6 khiến cho biển động trở lại.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.